Tại buổi tiếp Thủ tướng Sri Lanka, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đánh giá cao nội dung hội đàm rất thành công của hai thủ tướng trong sáng nay.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Quốc hội Việt Nam ủng hộ và sẽ tạo điều kiện thuận lợi để hai bên tiếp tục thực hiện thành công các thỏa thuận hợp tác.
Chúc mừng những thành tựu to lớn mà nhân dân Sri Lanka đã đạt được trong giữ vững ổn định, hòa hợp dân tộc, phát triển kinh tế xã hội và cải thiện đời sống nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ tin tưởng rằng, dưới sự lãnh đạo của ngài Thủ tướng, Sri Lanka sẽ phát triển mạnh mẽ hơn nữa, sớm trở thành một trung tâm kinh tế, thương mại, hàng hải và hàng không ở trong khu vực Ấn Độ Dương và trên thế giới.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao chuyến thăm chính thức của Chủ tịch Quốc hội Sri Lanka tới Việt Nam vào tháng 7 năm 2013 và Phó Chủ tịch Quốc hội Sri Lanka tham dự Đại hội đồng IPU 132 do Quốc hội Việt Nam đăng cai tổ chức vào tháng 3 năm 2015.
Đóng góp vào thành công chung của hội nghị, Quốc hội Việt Nam đã thành lập nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Sri Lanka gồm 9 thành viên, do Phó Chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội làm chủ tịch nhóm.
Để thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai quốc hội và tăng cường giao lưu nghị sĩ quốc hội hai nước, Chủ tịch Quốc hội đề nghị hai bên tiếp tục tăng cường hợp tác và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế và khu vực, trong đó có Liên Hợp Quốc, phong trào không liên kết.
Quốc hội hai bên tăng cường trao đổi và chú trọng hợp tác giữa các ủy ban chuyên môn nhằm chia sẻ thông tin và kinh nghiệm hoạt động nghị viện, đồng thời tăng cường phối hợp với nhau tại các diễn đàn nghị viện quốc tế, nhất là tại Đại hội đồng Liên nghị viện Thế giới IPU.
Để phấn đấu đưa kim ngạch thương mại song phương sớm đạt mục tiêu 1 tỷ đô la Mỹ trong những năm tới, Sri Lanka sẽ khẩn trương rà soát và đề xuất các biện pháp cụ thể, đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn nữa các lĩnh vực hợp tác hiện nay, nhất là đối với những lĩnh vực hai bên có tiềm năng và thế mạnh như dầu khí, hạ tầng, công nghệ thông tin và truyền thông, dệt may, chế biến và phân phối nông sản thủy hải sản, thực thi sửa đổi và ký mới các văn kiện hợp tác cho phù hợp với tình hình mới.